Báo Nhân dân đã trao tặng 8.000 chiếc khẩu trang y tế và khẩu trang vải kháng khuẩn cho báo Nhân đạo.
Báo L'Humanité của Đảng Cộng sản Pháp và Công đoàn sách CGT để giúp các bạn nước Pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hiện vẫn đang diễn biến rất phức tạp tại nước Pháp.
Trong những tuần gần đây, số ca nhiễm mới ở Pháp liên tục tăng với mức rất cao, từ 6 đến 10.000 ca một ngày.
Để chia sẻ những khó khăn và giúp báo nhân đạo tổ chức an toàn Hội Nhà báo Nhân đạo diễn ra từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 9.
Ban biên tập báo Nhân dân đã quyết định tặng số khẩu trang này và giao cơ quan thường trú tại Pháp chuyển tặng các bạn Pháp.
Đồng chí Patrick Le Hyaric, Tổng biên tập báo Nhân đạo đã gửi lời cảm ơn sâu sắc tới ban biên tập và tập thể những người làm báo Nhân dân.
Đã quan tâm và sẵn sàng chia sẻ khó khăn với các bạn Pháp, coi đây là sự động viên tinh thần rất lớn.
Và là sự tiếp nối truyền thống đoàn kết của nhân dân hai nước và của những người làm báo Đảng.
Món quà này sẽ được phân phối cho toàn bộ ekip tham gia tổ chức hội báo để phòng chống lây nhiễm.
Và hoàn thành nhiệm vụ trong sự kiện truyền thống của những người cộng sản Pháp.